Hôm nay năm tháng 5, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tiếp tục điều hành phiên tòa hình sự xét xử phúc thẩm.
Hai cựu Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng Trần Văn Minh và Văn Hữu Chiến cùng 18 đồng phạm trong vụ án thâu tóm nhà đất công sản tại thành phố Đà Nẵng.
Tại tòa sáng nay, các luật sư đã tiến hành xét hỏi các bị cáo về các vấn đề mà họ kháng cáo tại tòa.
Nhiều bị cáo đều kêu oan, mong muốn được giảm nhẹ hình phạt hoặc miễn trách nhiệm hình sự.
Các bị cáo từng là cấp dưới của hai cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đều cho rằng việc bán nhà đất công sản.
Mặc dù không thuộc diện được mua chỉ định nhưng họ làm theo chỉ đạo, chủ trương chung của lãnh đạo thành phố.
Bị cáo Văn Hữu Chiến trước đó đã bất ngờ kháng cáo về cả hai tội danh bị tuyên ở án sơ thẩm.